Ngày 10 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 8 tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 17 tháng 8, người đàn ông 42 tuổi.
Trú tại đường Ngô Thì Nhậm, phường 4 thành phố Đà Lạt, làm nghề phụ xe tải.
Cho một chủ xe ở Đà Lạt chuyên chở hàng từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngược lại, đến ngày 29 tháng 8, sau khi bỏ hàng tại bãi tập kết.
Theo quy định, phụ xe này tự ý bắt xe về nhà trọ số 9 Nguyễn Trung Trực.
Phường 4 thành phố Đà Lạt ở với một người phụ nữ 52 tuổi cho đến ngày 6 tháng 9.
Ông này mới lên khu cách ly tập trung tại ký túc xá Nguyễn Hoàng, thành phố Đà Lạt.
Sáng ngày 9 tháng 9, ông này có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Một ngày sau đó, người phụ nữ 52 tuổi cũng có kết quả xét nghiệm dương tính.
Hiện cơ quan chức năng đã khẩn trương xét nghiệm SARS-CoV-2 sàng lọc cộng đồng.
Truy vết F1, F2 tại các địa điểm nguy cơ trên địa bàn phường 4 thành phố Đà Lạt.
Với 1.916 người và hiện còn 180 người đang chờ kết quả xét nghiệm.